Khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Sanh Pôn tp Hà Nội chính thức được bỏ phong tỏa.
Sau gần 2 ngày được cách ly hoàn toàn. Trước đó, thì bệnh nhân COVID-19 số 175 đã đến thăm con trai.
Đang điều trị tại khoa này sau khi bệnh nhân số 175 có kết quả dương tính với covid mười chín.
Thì đêm ngày 28 tháng 3, bệnh viện đã phong tỏa khoa này, cách ly nhân viên y tế cùng với 41 bệnh nhân.
Và người nhà bệnh nhân. Sau khi những người tiếp xúc gần với bệnh nhân số 175 có kết quả xét nghiệm.
Âm tính thì khoa chấn thương chỉnh hình không còn phải cách ly nữa và trở lại hoạt động bình thường.